Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, tổng thu 4 tháng năm 2019 do cơ quan thuế quản lý ước đạt hơn 400.000 tỷ đồng, tăng 15% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Dự toán thu năm 2019, Quốc hội giao cho cơ quan thuế là hơn 1.000 tỷ đồng, tăng 1,8% so với thực hiện năm 2018.
Báo cáo của Tổng cục Thuế cho thấy 39 trên 63 địa phương có tiến độ thực hiện dự toán đạt cao hơn 26.
Có 9 trên 18 khoản thu sắc thuế đạt khá so với tiến độ dự toán trên 26%, trong đó một số khoản thu lớn như khu vực công thương nghiệp và dịch vụ ngoài quốc doanh, thuế thu nhập cá nhân, lệ phí trước bạ, thu từ xổ số, tiền sử dụng đất.
Tổng cục Thuế cũng cho biết, có được kết quả trên là do tình hình kinh tế trong quý 1 năm 2019 tiếp tục có những chuyển biến tích cực, kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp.